Tiếp Giám đốc Quốc gia Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam, Udion đến chào tạm biệt kết thúc nhiệm kỳ tại Việt Nam vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trân trọng cảm ơn ông Udion, người bạn thân thiết của Việt Nam.
Đã có nhiều đóng góp ấn tượng trong mối quan hệ giữa Ngân hàng Thế giới và Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị trên cương vị giám đốc quốc gia cho bốn nước châu Phi thời gian tới.
Ông sẽ là cầu nối mở rộng xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam sang thị trường châu Phi.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn WB đã có những đóng góp quan trọng.
Trong quá trình phát triển của Việt Nam, trong đó có cả các dự án xóa đói giảm nghèo.
Hỗ trợ các khoản vay, tư vấn kỹ thuật cho các lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Giám đốc quốc gia WB tại Việt Nam, ông Udion bày tỏ cảm ơn Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Và các bộ ngành Việt Nam trong thời gian qua đã hỗ trợ ông hoàn thành nhiệm vụ.
Ông chúc mừng Việt Nam ứng phó thành công với dịch COVID-19, trở thành hình mẫu trên thế giới. Trong.
Điều hành chỉ đạo quyết liệt của chính phủ Việt Nam.
Hiện nay, việc nắm bắt cơ hội phục hồi hậu COVID-19 là rất phù hợp đối với Việt Nam.
trong kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Ông cho rằng Việt Nam cần có biện pháp để trở thành nước có thu nhập trung bình.
Trong giai đoạn tới, Việt Nam cần phát triển nhanh số hóa là tương lai của đất nước hiện đại.
Cung cấp dịch vụ cho người dân nhanh hơn, tốt hơn, nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động của bộ máy nhà nước.
Thủ tướng cho biết đã giao Bộ Tài chính nghiên cứu trao đổi với WB về khoản vay chống COVID-19 mà WB đề xuất.